Sau khi khai trương phố đêm Cao Thắng, Ủy ban nhân dân thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đang tiến hành thay thế 300 cây xanh.
Cho hai tuyến phố Nguyễn Văn Cừ và Hồ Tùng Mậu để tạo sự đồng bộ chuẩn bị cho việc mở phố đi bộ sắp tới.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Nghệ An.
Đây là hai tuyến phố nằm ở trung tâm thành phố, được Ủy ban nhân dân thành phố Vinh triển khai mở phố đi bộ.
Dự kiến khai trương vào dịp Tết Dương lịch hai nghìn hai mươi.
Theo đó, tại đường Nguyễn Văn Cừ, toàn bộ cây xanh hiện tại sẽ thay thế bằng 157 cây giáng hương.
Đường Hồ Tùng Mậu dự kiến sẽ thay thế tất cả cây xanh bằng 208 cây hoa ban.
Việc mở phố đi bộ vào thời điểm này nhằm góp phần cải thiện đời sống tinh thần cho người dân thành phố.
Tạo sức hút với du khách trong và ngoài nước.
Dự án thay thế cây xanh, cải tạo vỉa hè làm phố đi bộ có tổng kinh phí 5,7 tỷ đồng.
Được trích từ nguồn vốn sự nghiệp thị chính Ủy ban nhân dân thành phố Vinh.
Dự kiến khi khai trương, phố đi bộ thành phố Vinh sẽ hoạt động tối thứ 6 và thứ 7 hàng tuần.